hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thống lực lượng Công an Nhân dân 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2022 và đón mừng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội diễn ra vào ngày hôm qua 12 tháng
Chặng đường hơn 76 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, trong bất cứ hoàn cảnh nào, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội vẫn luôn giữ vững phẩm chất người công an cách mạng.
Từ nhân dân mà ra, vì nhân dân phục vụ, khắc phục mọi khó khăn, gian khổ, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, nhân dân giao phó.
Tại lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân vừa qua, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã vinh dự đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân do Chủ tịch nước phong tặng.
Chúc mừng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
chúc mừng cục cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân do chủ tịch nước phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân
Với triển khai thực hiện luật cư trú sửa đổi, góp phần thay đổi phương thức quản lý từ thủ công sang quản lý điện tử, phục vụ xây dựng chính phủ số, nền kinh tế số, xã hội số.

Đặc biệt, Công an quận đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân quận ban hành giải thưởng gương điển hình tiên tiến trong công tác phòng chống tội phạm và tổ chức tuyên dương hàng năm vào dịp 19 tháng 8.
Qua đó nâng cao hiệu quả của công tác phòng chống tội phạm, chất lượng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của quận.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cho biết, thời gian tới, sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội có nhiều thời cơ thuận lợi.
Nhưng cũng đối mặt với nhiều vấn đề mới, khó khăn, thách thức.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội nói chung và quận Bắc Từ Liêm nói riêng đang tiềm ẩn nhiều yếu tố đe dọa đến ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đòi hỏi hệ thống chính trị công an quận nỗ lực phấn đấu hơn nữa mới hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của mình.
Đẩy mạnh xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, huy động sức mạnh toàn dân của cả hệ thống chính trị vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, tạo môi trường ổn định, phục vụ sự nghiệp phát triển bền vững của quận.
Đổi mới các mặt công tác công an, nhất là công tác nắm tình hình, công tác nghiệp vụ cơ bản, các mặt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân, xây dựng củng cố hệ thống lực lượng làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, tự quản, tự phòng.
Để chủ động ngay từ đầu, ngay từ sớm, từ xa, xử lý hậu quả các mầm mống gây mất an ninh trật tự, đảm bảo cuộc sống bình yên, hạnh phúc của toàn thể nhân dân.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc của thủ đô Hà Nội.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Trung tướng Lê Quốc Hùng đã trao tặng huân chương chiến công hạng nhất cho Công an quận Bắc Từ Liêm.
Trao bằng khen của Chính phủ, Bộ Công an cho các cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc, tiêu biểu, gương điển hình tiên tiến trong công tác phòng chống tội phạm, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày 12 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Bắc Giang.
Đã tổ chức hội nghị gặp mặt biểu dương, giao lưu điển hình tiên tiến trong phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương dự và phát biểu tại hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng ghi nhận, đánh giá cao những thành tích, kết quả xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Bắc Giang trong những năm qua.
Đồng thời, đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ban chấp hành tỉnh Bắc Giang tiếp tục đổi mới nội dung, phương pháp, cách thức, chỉ đạo, hướng dẫn các đơn vị địa phương tổ chức tốt Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực sự là ngày hội của dân, do dân, vì dân, quan tâm xây dựng lực lượng công an tỉnh trong sạch, vững mạnh, thực sự là lực lượng nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tăng cường thông tin tuyên truyền, đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp truyền thông, đẩy mạnh xây dựng phong trào tại các địa bàn trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự, vùng đồng bào dân tộc, tôn giáo, các khu công nghiệp, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Thường xuyên nêu gương người tốt việc tốt, những kinh nghiệm hay để động viên khích lệ phong trào, kịp thời biểu dương những cá nhân điển hình tiêu biểu.
Tại hội nghị, 30 cá nhân được trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trao tặng bằng khen cho 14 tập thể, 45 cá nhân.
Giám đốc Công an tỉnh tặng giấy khen cho 33 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn năm.